Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin.
Và tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân. Mở đầu với những tin tức về an ninh kinh tế. Một vụ mua bán vận chuyển động vật hoang dã từ các tỉnh miền Trung về Quảng Ninh tiêu thụ vừa bị Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Công an tỉnh Quảng Ninh phối hợp với Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy và đơn vị nghiệp vụ triệt phá, bắt khẩn cấp hai đối tượng. Chiều ngày 14 tháng 9, tại phường Quang Hanh, thành phố Cẩm Phả, Phòng Cảnh sát môi trường phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ bắt quả tang Nguyễn Hồng Nhật sinh năm 1982 và Nguyễn Thái Chiến sinh năm 1992 đều trú tại huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Điều khiển xe ô tô biển kiểm soát 29H 52280 vận chuyển một cá thể hổ còn sống nặng khoảng 240 kg được nhốt trong lồng sắt.
Hồng và Chiến khai nhận vận chuyển hổ từ Nghệ An giao cho Nguyễn Văn Minh sinh năm 1970, thường trú tại thành phố Cẩm Phả.
Minh khai nhận mua cá thể hổ trên của một người đàn ông tên Trình ở Nghệ An và thuê Nhật Chiến.
Sử dụng xe ô tô tải vận chuyển từ huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An ra thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh để nấu cao.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh đã bắt khẩn cấp Nguyễn Hồng Nhật và Nguyễn Thái Chiến.
Đồng thời khám xét khẩn cấp nơi ở của Nguyễn Văn Minh, thu giữ thêm hai bộ xương, 12 bộ xương sọ, ba bộ da.
Nghi là bộ phận của cá thể hổ và các vận dụng nguyên liệu phục vụ cho việc nấu cao. Vừa qua, tổ công tác của Công an tỉnh Đắk Lắk đã phát hiện và bắt giữ một nhóm lâm tặc phá rừng ở xã Cư Yang, huyện Eka, thuộc lâm phần do công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp Eka quản lý. Đến nay, sau quá trình mở rộng điều tra.
Cơ quan điều tra đã phát hiện thêm nhiều khu rừng bị tàn phá rất nghiêm trọng trong một thời gian dài.
Điều đó cho thấy công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp EK cùng chính quyền.
Các lực lượng chức năng ở địa phương này đã buông lỏng việc quản lý bảo vệ rừng.
Kiên trì xác minh, lần theo dấu vết, đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Và đội đặc nhiệm của phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh Đắk Lắk đã phát hiện về bắt quả tang.
Bốn đối tượng đang phá rừng ở thôn 15 xã Cư Giang thuộc lâm phần quản lý của công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên lâm nghiệp Eak.
Đến nay, qua điều tra mở rộng, khám nghiệm hiện trường các khu vực xung quanh thuộc tiểu khu 690 và 690.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp EK quản lý.
Tổ công tác của công an tỉnh Đắk Lắk còn phát hiện thêm nhiều diện tích rừng bị tàn phá.
Với tính chất rất nghiêm trọng, trải dài qua các thôn 10, 11, 13, 15 của xã Cư Yang, huyện Ea Ca.
đến nay qua điều tra mở rộng khám nghiệm hiện trường các khu vực xung quanh thuộc tiểu khu sáu trăm chín mươi và sáu trăm chín mươi hai
của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp ek quản lý
tổ công tác của công an tỉnh đắk lắc còn phát hiện thêm nhiều diện tích rừng bị tàn phá
với tính chất rất nghiêm trọng trải dài qua các thôn mười mười một mười ba mười năm của xã cư giang huyện ek
Quá trình kiểm tra đo đạc tại các khu vực phát hiện khai thác gỗ trái phép.
Đến nay, tổ công tác của Công an tỉnh Đắk Lắk đã phát hiện hơn 48 mét khối gỗ hộp.
Hơn 72 mét khối gỗ tròn và 83 gốc cây gỗ lớn đã bị lâm tặc cưa hạ, với tổng khối lượng gỗ trên 200 mét khối.
Hiện tổ công tác của công an tỉnh Đắk Lắk đang phối hợp với các đơn vị liên quan.
Tiếp tục khám nghiệm hiện trường, điều tra mở rộng, làm rõ toàn bộ quá trình phá rừng.
Để xử lý các cá nhân, tổ chức có liên quan.
Trong đó có công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp EAK đã buông lỏng quản lý để mất rừng trong một thời gian dài.
Những tháng cuối năm, các đối tượng buôn bán vận chuyển pháo nổ có chiều hướng gia tăng.
Tìm mọi thủ đoạn vận chuyển pháo vào sâu trong nội địa để găm hàng chờ tiêu thụ dịp Tết.
Vào chiều qua, Công an huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn đang làm nhiệm vụ tại khu dây thép thị trấn Đồng Đăng.
Phát hiện xe ô tô nhãn hiệu Ford biển kiểm soát 88A 26874 có biểu hiện nghi vấn.
Vận chuyển hàng hóa nhập lậu. Kiểm tra trên xe phát hiện trong cốp xe có hai thùng hàng.
Bên trong có chứa pháo giàn loại 36 quả một giàn và pháo lựu đạn, tổng trọng lượng 26 kg.
Đối tượng Lê Cảnh Hưng sinh năm 1975, trú tại Văn Tiến, Yên Lạc, Vĩnh Phúc, khai nhận lên Lạng Sơn mua số pháo trên.
Về đốt trong dịp Tết với giá 9 triệu đồng. Tuy nhiên, khi vận chuyển pháo từ khu vực cửa khẩu Tân Thanh.
Quay về đến thị trấn Đồng Đăng thì đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Sau quá trình theo dõi.
Vào ngày hôm qua, lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường công an thành phố Đà Nẵng đã tiến hành kiểm tra.
Phát hiện một kho chứa nhiều loại dược liệu và thuốc tân dược, thực phẩm chức năng đã hết hạn nằm ngay tại trung tâm thành phố.
Kiểm tra kho chứa dược liệu của cơ sở kinh doanh thuốc y học cổ truyền Cẩm Sơn có địa chỉ tại K325/8 Hùng Vương.
Thuộc địa bàn phường Vĩnh Trung, quận Thanh Khê do bà Trần Mỹ Phấn làm chủ.
Lực lượng cảnh sát môi trường công an thành phố phát hiện nhiều bao chứa các dược liệu khô, các thùng chứa thực phẩm chức năng. Nhỏ ngồi mà.
Cùng nhiều loại thuốc tân dược nhưng không cung cấp được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Đặc biệt, phát hiện nhiều sản phẩm thuốc đã quá hạn sử dụng cũng như không rõ nội dung in trên nhãn là tiếng Việt mà thành phần lại đều in tiếng nước ngoài.
Trước tình hình dịch bệnh tả lợn châu Phi diễn biến khó lường.
Theo Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai, dịp Tết Nguyên đán sắp tới, nguồn cung thịt lợn khó tránh khỏi tình trạng khan hiếm.
Sau một thời gian bùng phát dịch tả lợn châu Phi, nguồn cung tại vùng chăn nuôi Đông Nam Bộ đã bị sụt giảm nghiêm trọng.
Số lượng lợn bị tiêu hủy và đang bị tiêu hủy tiếp tục tăng với diễn biến khó lường.
Điều này không chỉ ảnh hưởng trực tiếp tới kế sinh nhai của người dân mà còn tác động không nhỏ tới giá cả thị trường, đặc biệt là những tháng cuối năm.
Sau 4 tháng bị dịch tả lợn châu Phi, tổng đàn lợn của tỉnh Đồng Nai hiện còn 1,5 triệu con, giảm gần 50% trước lúc xảy ra dịch bệnh.
Mặc dù tốc độ lan phát sinh dịch bệnh hiện đã chậm lại, nhưng theo đánh giá của Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai thì dịp Tết Nguyên đán sắp tới, nguồn cung thịt sẽ khó tránh khỏi tình trạng khan hiếm.
Theo dự báo, cuối năm 2019 và dịp Tết năm 2020, nước ta có thể thiếu 0,5 triệu tấn thịt lợn, tương đương khoảng 20% nhu cầu.
Tập trung an toàn sinh học cho chăn nuôi vẫn là giải pháp tối ưu vào lúc này, vừa giúp giữ được đàn và cũng là cơ hội để tái đàn.
Đồng thời, các giải pháp tìm nguồn hàng thay thế thịt lợn được các tỉnh thành tính tới nhằm ổn định thị trường, tránh tình trạng khan hàng, tăng giá vào cao điểm cuối năm.
Trong đợt lũ vừa qua, nông sản của người dân miền Trung không chỉ bị ảnh hưởng do mưa lũ mà còn bị thiệt hại do không biết cách bảo quản nông sản sau khi thu hoạch.
Từ lúa, bưởi cho đến các loại hoa màu khác.
Mặc dù đã thu hoạch về nhà nhưng vì người dân không biết cách xử lý bảo quản nên đã bị lên mầm hư hỏng khiến thiệt hại tăng lên gấp đôi.
Năm xào lúa của gia đình ông Quý do bị ngập lũ nên đã xuất hiện dấu hiệu bị nảy mầm.
Nếu được sấy khô, bảo quản kịp thời thì số lúa này vẫn có thể sử dụng được.
Tuy nhiên, sau lũ, thời tiết nắng mưa đan xen cộng với việc bảo quản không đúng cách khiến cho toàn bộ số lúa thu hoạch về đã bị nảy mầm đồng loạt.
Lúa chín rồi không thu hoạch kịp cho nên là.
Cái lượng nảy mầm ở trên bông lúa rất lớn, rất nhiều.
Mà cái lúa không thu hoạch thì không được.
Thu hoạch về thì làm phụ phẩm để phục vụ chăn nuôi.
Còn tại Hương Khê, hàng trăm hecta bưởi Phúc Trạch sau khi bị ngập lũ đã bị rụng hàng loạt.
Người dân chủ yếu nhặt về chất đống trong nhà chứ không biết cách bảo quản.
Chính vì vậy, chỉ sau 1 đến 2 ngày không tiêu thụ được, bưởi đã bị thối, hư hỏng, không thể bán ra thị trường.
Người dân thiệt hại gần như gấp đôi.
To thì nó mua được cho quả mà quả vừa vừa là không bán được đó. Cho nên là các cô cũng rất chi là nóng ruột. Trong khi đó tại Quảng Trị, nhờ được đầu tư các nhà máy bảo quản, chế biến nông sản sau khi thu hoạch.
Nên trong đợt lũ vừa qua, hơn 2.000 tấn lúa đã kịp thời được sấy khô, góp phần giảm thiểu thiệt hại cho bà con nông dân. Nếu như không có trung tâm giống và
Sấy thì 100 tấn lúa của bà con là chắc chắn là sẽ bị thiệt hại rất nặng nề.
Bên cạnh việc người dân chưa biết cách bảo quản thì việc phát triển công nghệ sơ chế, xử lý nông sản sau khi thu hoạch cũng chưa được các địa phương chú trọng triển khai.
Điều này không chỉ gây tổn thất về số lượng nông sản mà còn ảnh hưởng đến việc duy trì chất lượng nông sản của người dân sau khi thu hoạch.
Theo Trung tâm nước sạch và Vệ sinh môi trường nông thôn Trà Vinh, trên địa bàn tỉnh còn gần 10.000 hộ dân ở các vùng bị nhiễm mặn trong mùa khô đang thiếu nước sạch sinh hoạt, tập trung nhiều nhất ở các huyện Châu Thành và Càng Long.
Khảo sát của Phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn huyện Châu Thành cho thấy, toàn huyện có hơn 5.220 hộ dân sống phân tán trên địa bàn 10 xã phải sử dụng nguồn nước mặt từ kênh rạch hoặc giếng khoan để sinh hoạt.
Vào mùa khô, nguồn nước này bị mặn xâm nhập, nguồn nước ngầm bị nhiễm phèn gây nên tình trạng thiếu nước ngọt trầm trọng.
Để vượt qua khó khăn, các hộ dân phải trang bị dụng cụ chứa nước mưa để sử dụng. Những hộ nghèo đành phải chấp nhận sử dụng nguồn nước ngầm bị nhiễm phèn.
Để khắc phục tình trạng trên, Trung tâm nước sạch và Vệ sinh môi trường nông thôn tỉnh Trà Vinh đã đề xuất với tỉnh giải pháp xây dựng hồ trữ nước tại 4 trạm cấp nước sử dụng nước mặt để bảo đảm đủ nguồn nước ngọt cung cấp trong 6 tháng mùa khô.